Trong nhiều năm qua, trên tuyến sông Hồng, sông Luộc thuộc địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Tình trạng khai thác cát trái phép diễn ra tràn lan đã gây nhiều hệ lụy cho xã hội.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Hưng Yên.
Tỉnh Hưng Yên có khoảng 70 km sông Hồng, 23 km sông Luộc.
Trong những năm qua, tỉnh Hưng Yên đã cấp phép cho doanh nghiệp khai thác 10 mỏ cát trên tuyến sông Hồng.
với công suất hơn 1,6 triệu m ba một năm.
Tuy nhiên, tình trạng khai thác mua bán cát sông trái phép không rõ nguồn gốc vẫn còn diễn ra ở nhiều nơi.
Chính quyền một số xã cho các tổ chức cá nhân thuê đất để khai cát làm bến bãi tập kết cát không đúng thẩm quyền.
Tích của cái bãi đó là dài khoảng trên 100 mét thì bây giờ chỉ còn mấy chục mét là các anh cũng nắm được, thế là đề nghị với các cơ quan sẽ ngăn chặn cái việc cát tặc khai thác trái phép làm ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân trong thôn. Trước thực trạng này, tháng 8 năm 2016, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên đã ra chỉ thị về việc tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Về tài nguyên khoáng sản trên địa bàn tỉnh.
Tuy nhiên, công tác xử lý cát tặc chỉ duy trì được một thời gian ngắn.
Sau đó, nạn khai thác cát trái phép hoạt động mạnh trở lại.
Nhiều người dân băn khoăn tàu hút trộm cát hoạt động ngang nhiên như vậy mà sao tỉnh Hưng Yên không dẹp được. Sang năm nay là cái cường độ khai thác lớn hơn. Đấy, thì báo cáo các đồng chí thế thì nói chung ảnh hưởng đến cái sản xuất của nông dân. Thế thực tế người dân mà có đất sản xuất bây giờ lở mất thì ảnh hưởng đến đời sống và dân sinh của người dân, phát triển kinh tế xã hội. Thế báo cáo các đồng chí tinh thần thì cũng đề nghị các cơ quan chức năng thì tạo điều kiện mà làm thế nào cho bảo đảm cho nhân dân đỡ ảnh hưởng đến khu vực, ảnh hưởng chính trị địa bàn trên của thôn.
Từ thực trạng trên, trong thời gian tới, các cấp chính quyền tỉnh Hưng Yên cần có những biện pháp hữu hiệu.
Phát hiện xử lý nghiêm những vi phạm trong việc quản lý khai thác cát trái phép.
Ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của người dân.